Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã hoàn tất cáo trạng truy tố ông Trần Quý Thanh.
Cựu giám đốc công ty Tân Hiệp Phát và hai con gái của ông Thanh là Trần Uyên Phương.
Và Trần Ngọc Bích về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, từ năm 2019 đến năm 2020, ông Trần Quý Thanh và hai con gái thông qua môi giới.
Đã cho ông Lâm Sơn Hoàng, Nguyễn Huy Đông, Nguyễn Văn Trung và bà Đặng Thị Kim Oanh.
Vay tiền với lãi suất 3 một tháng. Điều kiện kèm theo với mức lãi suất 3 một tháng.
Là yêu cầu chủ tài sản dự án phải ký hợp đồng chuyển nhượng tài sản hoặc cổ phần của dự án.
Để che giấu bản chất cho vay. Khi chủ tài sản hoặc dự án bên đi vay thực hiện đầy đủ nghĩa vụ.
Trả nợ gốc và lãi theo thỏa thuận bán lại thì các bị can đã nại ra các lý do để không trả lại tài sản.
Và theo cơ quan điều tra, tổng giá trị chiếm đoạt của các bị can được xác định là hơn 1.400.
Trong vụ án này, ông Trần Quý Thanh là người chịu trách nhiệm chính.
Tiếp theo là hai con gái Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.